Bộ trưởng Tài chính Anh Rishi Sunak vừa công bố gói hỗ trợ cho khoảng 5 triệu lao động tự do bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Đồng thời trong ngày 26 tháng 3, Bộ trưởng cũng tuyên bố Anh đã phát động chương trình can thiệp kinh tế lớn bậc nhất trong lịch sử của nước này.
Chính phủ Anh sẽ hỗ trợ trả tiền cho những lao động tự do bị ảnh hưởng thu nhập bởi lệnh phong tỏa của chính phủ.
Trước đó, Bộ trưởng Sunak đã công bố chính sách hỗ trợ lương tương tự cho những lao động có nguy cơ bị mất việc.
Do chủ thuê muốn giảm bớt gánh nặng trả lương trong bối cảnh chính phủ áp dụng lệnh phong tỏa.
Những lao động tự do sẽ được chính phủ trả cho mức tương đương như mức áp dụng cho những lao động đi làm thuê khác.
Với mức trần lên tới 2.500 bảng Anh một tháng, tương đương 3.042 đô la Mỹ một tháng.
Chính sách hỗ trợ này được áp dụng từ nay cho đến giữa tháng 6.
Trong ngày 26 tháng 3, Anh ghi nhận 115 ca tử vong do COVID-19.
Đây là lần đầu tiên nước này ghi nhận hơn 100 ca tử vong trong vòng.